Tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khởi công xây dựng cầu Thạch Bích.
Đây là cây cầu đường bộ thứ ba bắc qua sông Trà Khúc.
Và là công trình đột phá phát triển đô thị của tỉnh Quảng Ngãi.
Dự án cầu Thạch Bích có tổng chiều dài tuyến trên 2.400 m.
Trong đó cầu dài 875 m, điểm đầu cầu giáp đường Chu Văn An, Tôn Đức Thắng.
Và điểm cuối giáp quốc lộ 24B, đoạn qua xã Tịnh Ấn Tây.
Tổng mức đầu tư công trình trên 643 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành trong năm 2020.
Công trình cầu Thạch Bích là dự án trọng điểm của tỉnh Quảng Ngãi.
Có vai trò quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Góp phần hoàn thiện, phát triển các tuyến đường giao thông trong mạng lưới hạ tầng giao thông đô thị.
Kết nối giao thông giữa các khu đô thị trung tâm và khu đô thị V ship Quảng Ngãi.
Từng bước hoàn chỉnh cơ sở hạ tầng đô thị theo tinh thần nghị quyết của Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi